Thưa quý vị, trên mạng xã hội Facebook trong thời gian gần đây xuất hiện các tài khoản giả danh luật sư đăng bài hỗ trợ thu hồi tiền lừa đảo.
Và đã có nhiều nạn nhân trên địa bàn thành phố Hà Nội bị lừa đảo bởi thủ đoạn này.
Cụ thể, theo đơn trình báo, người phụ nữ cho biết bị lừa hơn 200 triệu đồng trên mạng xã hội.
Vào ngày 22 tháng 1 năm 2024, qua tìm hiểu thì thấy trang Facebook quảng cáo công ty luật hỗ trợ thu hồi tiền lừa đảo.
Khi nạn nhân hỏi luật sư giả cách thu hồi tiền bị lừa thì được các đối tượng thông báo phải đóng phí.
Do nóng lòng muốn lấy lại tiền, nạn nhân đã nhờ các luật sư giả hỗ trợ nên tiếp tục bị lừa thêm 125 triệu đồng.
Công an tp Hà Nội đề nghị người dân cần cảnh giác và tuyên truyền đến người thân bạn bè về thủ đoạn trên, tránh mắc bẫy các đối tượng xấu.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu bị lừa đảo, người dân cần trình báo cơ quan công an để giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.